Đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên làm trưởng đoàn đã đi khảo sát thực tế và có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng về công tác phát triển y tế cơ sở trong tình hình mới, đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết và bạch hầu trên địa bàn tỉnh.
Qua khảo sát thực tế về y tế cơ sở, đoàn công tác đánh giá tỉnh Lâm Đồng có cơ sở vật chất, trang thiết bị tương đối đảm bảo, đáp ứng tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Công tác giám sát và dự phòng dịch bệnh bạch hầu được Lâm Đồng triển khai kịp thời và hiệu quả. Tuy nhiên cũng cần phải chú ý kiểm soát nhiễm khuẩn bệnh viện, vệ sinh buồng bệnh. Hiện Lâm Đồng chưa ghi nhận có ca bệnh mắc bệnh bạch hầu.